Các đơn vị nghiệp vụ trong thực hiện cao điểm đã phát hiện xử lý 263 vụ, 404 đối tượng, trong đó đã khởi tố 115 vụ, 262 bị can, xử lý hành chính 31 vụ, 36 đối tượng, làm rõ 103 vụ liên quan đến tín dụng đen, triệt xóa 27 ứng dụng công nghệ cho vay.
Trong tháng 5 năm 2023, Công an quận 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit.
Công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap VN và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solutions về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.

Với lãi suất lên đến 900% một năm, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm bắt giữ ngay ngày đầu ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Nếu người vay đồng ý, các đối tượng sẽ cho người đến khảo sát công ty, nhà ở, tài sản của người vay, thẩm định hồ sơ.
Rồi ký hợp đồng, giải ngân qua tài khoản ngân hàng do người vay cung cấp.
Lợi dụng nhu cầu vay vốn góp để đầu tư vào công việc kinh doanh, đối tượng Hùng và đồng bọn đã dụ dỗ lôi kéo nhiều khách hàng vay.
Với những gói vay không cần thế chấp, chỉ cần xác định chính xác thông tin lai lịch thì người vay sẽ được nhận tiền.
nếu người vay đồng ý các đối tượng sẽ cho người đến khảo sát công ty nhà ở tài sản của người vay thẩm định hồ sơ
Tín dụng đen, đơn vị đã lập hơn 10 chuyên án đấu tranh, triệt phá 12 băng nhóm, 28 đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Có sử dụng vũ khí và dùng nhiều thủ đoạn như tạc sơn chất bẩn để bắt người vay trả nợ.

có sử dụng vũ khí và dùng nhiều thú đoạn như tạc sơn chất bẩn để bắt người vay trả nợ
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 20 tháng 2, trên tỉnh lộ 725 đoạn qua thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, xe ô tô bán tải do Phạm Thành Nguyên, 21 tuổi, chú huyện Bảo Lâm điều khiển, xảy ra va chạm với xe máy không có biển số, không có đèn chiếu sáng do anh Cực Quyền, 21 tuổi, chú huyện Bảo Lâm điều khiển, lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ va chạm mạnh khiến cho xe máy biến dạng, anh Cực Quyền bị thương nặng và được đưa người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong ngay sau đó tại bệnh viện. Hiện lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Không chỉ với đường bộ, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa trong các ngày sau Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân 2024, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Kiểm soát chặt chẽ hoạt động của các phương tiện thủy nội địa, đem lại cho các du khách đến với Yên Bái cảm giác yên tâm, thoải mái tham dự các lễ hội trên địa bàn.
Những ngày đầu năm Giáp Thìn, tại khu du lịch Hồ Thác Bà, tỉnh Yên Bái, lượng khách tham quan du lịch trải nghiệm và người dân tham gia giao thông tăng đột biến, có những ngày cao điểm lên đến hàng nghìn lượt người.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường thủy nội địa, lực lượng cảnh sát đường thủy đã tăng cường công tác kiểm tra tại các đầu bến, trong đó tập trung kiểm tra các điều kiện kỹ thuật và trang thiết bị an toàn của các phương tiện tham gia chở khách trước khi rời bến, kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, nhất là các phương tiện không đăng ký đăng kiểm kỹ thuật, chở quá tải quá số người quy định, các hành vi vi phạm về nồng độ cồn. Chúng tôi đã phân công.